Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 26 tháng 4, tại km 21 quốc lộ 2B đi lên thị trấn Tam Đảo.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô biển số 24A 10036 và xe máy chưa rõ biển số.
Sau khi va chạm, cả xe ô tô và xe máy đều lao xuống vực sâu khoảng 200 mét.
Hậu quả vụ tai nạn làm cho 4 người chết, một người bị thương.
Trong đó 4 người chết gồm 3 người trên xe ô tô và một người đi xe máy.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, các lãnh đạo tỉnh và Ban An toàn Giao thông tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã đến hiện trường chỉ đạo các cơ quan chức năng nhanh chóng đưa các nạn nhân từ dưới vực lên.
Thi thể của 4 nạn nhân đã được đưa về trung tâm y tế huyện Tam Đảo để tiến hành các thủ tục pháp y.
Và bàn giao cho gia đình nạn nhân.
Một người bị thương được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh để điều trị.
Hiện xe ô tô con vẫn đang ở dưới vực.
Các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn trên. Vâng, thưa quý.
Sau khi nhận được thông tin về vụ việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và Ban An toàn giao thông tỉnh chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung ưu tiên cứu chữa nạn nhân bị thương.
Giảm thiểu thiệt hại về người, khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt cần kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với người điều khiển phương tiện trong vụ tai nạn giao thông thương tâm này.